Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành Bắc Bộ và khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn có mưa phùn và sương mù lúc sáng sớm.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến tạnh ráo, ít mưa và có nắng nhiều.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại Bắc Bộ vẫn trong xu hướng tăng nhẹ.
giao động trong khoảng 18 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Với các tỉnh miền Trung, nhiệt độ tăng dần từ Bắc vào Nam.
Với mức nhiệt ngày đêm tại Thanh Hóa đến Bình Thuận.
giao động trong khoảng 21 ba mươi ba độ, có nơi vượt ngưỡng 33 độ.
Đối với khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên, ở miền Đông của Nam Bộ tiếp tục có nắng nóng diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 37 độ.
Còn các tỉnh miền Tây của Nam Bộ chỉ có nắng nóng cục bộ.
Với nhiệt độ trưa chiều phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa.
Và quần đảo Trường Sa đều phổ biến không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo sẽ đều không vượt quá ngưỡng 34 độ.
Khu vực Hà Nội, đêm và sáng sớm có mưa phùn và sương mù.
Trời lạnh, trưa chiều trời nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 20 đến 27 độ.